Trong thời gian từ mùng 1 đến mùng 4 tháng 9, thành phố Hà Nội sẽ tổ chức vận chuyển miễn phí cho du khách tham quan thành phố bằng xe buýt 2 tầng theo hành trình City Tour.
Vé phát miễn phí là loại vé có giá trị sử dụng một lần cho một người lên xuống xe buýt hai tầng.
Vé được in sẵn thời gian xuất phát, ngày áp dụng, vị trí dành cho khách.
Vé đã phát hành không được hoàn đổi sang vé khác. Người có.
vé được in sẵn thời gian xuất phát ngày áp dụng vị trí dành cho khách
Đối với nhân dân cả nước và du khách đến thăm thủ đô dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, đồng thời là hoạt động xúc tiến quảng bá, góp phần tiếp tục xây dựng hình ảnh du lịch thủ đô Hà Nội là điểm đến an toàn, thân thiện, chất lượng, hấp dẫn.